Nhân dịp kỷ niệm 61 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ngày bốn tháng 10 năm 1961, ngày bốn tháng 10 năm 2022.
Và 21 năm ngày toàn dân phòng cháy và chữa cháy.
Ngày 4 tháng 10 năm 2001, ngày 4 tháng 10 năm 2022.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác của Bộ Công an.
Đã tới thăm đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Trải qua 61 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ không ngừng lớn mạnh.
Khắc phục khó khăn, gian khổ, hy sinh, phấn đấu vươn lên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Là lực lượng chủ công nòng cốt trên mặt trận chống giặc lửa qua các thời kỳ.
Lập nhiều chiến công, góp phần quan trọng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương chúc mừng những chiến công thành tích.
Của các thế hệ lãnh đạo, các tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hà Nội, Công an quận Đống Đa.
Đã nỗ lực phấn đấu đạt được trong chặng đường 61 năm qua. Đồng chí Bộ trưởng yêu cầu thời gian tới.
Cứu nạn cứu hộ nói chung, Công an thành phố Hà Nội và Công an quận Đống Đa nói riêng thường xuyên tổ chức quán triệt sâu sắc.
Và thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương.
Chỉ đạo nâng cao trách nhiệm của hệ thống chính trị và tuyên truyền vận động nhân dân.
Chủ động phòng ngừa cháy nổ và các sự cố tai nạn, chú trọng công tác tuyên truyền, hướng dẫn, kiểm tra.
Đôn đốc các cơ quan, cơ sở sản xuất và nhân dân thực hiện nghiêm các quy định của nhà nước.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy, thường xuyên quan tâm công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Tổ chức tập huấn, diễn tập, thực tập các phương án tình huống xử lý sự cố cháy nổ và cứu nạn cứu hộ.
Nâng cao hơn nữa chất lượng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, cách mạng chính quy, tinh nhuệ, tiến lên hiện đại, đáp ứng tốt nhiệm vụ trong tình hình mới.